Chúng ta nhìn thấy những hành vi rất vô thức, những hành vi.
đáng lo ngại và chắc chắn nguyên nhân này
Là dư luận cộng đồng. Sự hả hê của cộng đồng mạng. Chính xác, rất nguy hiểm. Đấy là tính chính những các đó nó tạo nên một cái sự cộng hưởng, một sự cộng hưởng đáng lo ngại. Và chắc chắn nguyên nhân này là một nguyên nhân kết hợp của rất nhiều những yếu tố.
Trong đó không thể không kể đến.
Vai trò của gia đình, của nhà trường.
Và cái mặt bằng chung trong toàn xã hội.
Không nhỏ tới nhân cách của một thanh niên.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Nhiều địa phương trong cả nước đã có những hành động cụ thể.
Nhằm đem lại những hoạt động sâu sát cho thanh niên.
Trong việc định hướng tư tưởng chính trị.
Đó là những việc làm thực tế để hạn chế.
Những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị.
Trong giới trẻ hiện nay. Thành phố Hồ Chí Minh.
Là một địa phương như thế.
Đây là những hình ảnh đêm chung kết.
Hội thi Olympic các môn khoa học.
Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh.
Lần thứ ba năm 2000.
vừa diễn ra ngày 29 tháng 10.
Tại trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật.
Thành phố Hồ Chí Minh. So với 2 năm trước.
Hội thi năm nay đã thu hút 41 đội dự thi.
Với 245 thí sinh.
đến từ 23 trường đại học, cao đẳng.
Trung cấp chuyên nghiệp.
Em thấy đây là một cuộc thi.
Rất là thú vị, một sân chơi rất là.
Tốt cho sinh viên để có thể trau dồi thêm.
Những cái kiến thức chính trị.
Xã hội để có thể củng cố.
Con đường lý luận của mình để không có bị.
Những cám dỗ xung quanh nó làm chao đảo.
Được tổ chức 2 năm một lần.
Hội thi Olympic các môn khoa học.
Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh.
Là một hoạt động thiết thực của Đảng ủy.
Khối các trường đại học, cao đẳng, trung cấp chuyên nghiệp.
Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện kế hoạch 54.
KHTU của Ban Thường vụ.
Thành ủy thành phố về thực hiện chương trình.
Giảng dạy và học tập tư tưởng, đạo đức.
Phong cách Hồ Chí Minh.
Qua cái cuộc thi này.
Thì cán bộ giảng dạy các trường.
Rồi cán bộ phụ trách các môn khoa học.
Mác Lênin tư tưởng Hồ Chí Minh.
Có những cái giải pháp hữu hiệu để giảng dạy.
Cái bộ môn khoa học Mác Lênin tư tưởng Hồ Chí Minh.
Trong nhà trường.
Có thể nói những hoạt động tích cực.
Tại Đảng bộ khối các trường đại học, cao đẳng.
trung cấp chuyên nghiệp trên địa bàn thành phố hồ chí minh
Thời gian qua đã góp phần thực hiện tốt hơn.
Công tác giáo dục lý tưởng cách mạng, đạo đức.
Lối sống cho sinh viên.
Thưa các đồng chí, chỉ thị 03 CTTU.
Và mới đây là chỉ thị 05 CTTU của Bộ Chính trị.
Về việc đẩy mạnh việc học tập làm theo.
Tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Đã đạt được nhiều thành tựu.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng một số mặt vẫn chưa đạt được như kỳ vọng.
Vậy thì làm thế nào để đẩy mạnh hơn công tác này?
Và đặc biệt là trong áp dụng.
Đối với giới trẻ hiện nay, thưa đồng chí Phương Hoa?
Cái mà chúng ta chưa đạt được ấy.
Trong chỉ thị 03 cũng như là.
Chỉ thị 05 thì mới triển khai thôi.
Nhưng mà để đi được vào cuộc sống.
Để trở thành.
Tự giác thường xuyên tu dưỡng đạo đức.
Và tự giác học tập.
Và làm theo Bác thì việc học tập.
Và làm theo Bác nó phải thông qua cái.
Thông qua giáo dục về cảm xúc.
Cho thanh thiếu niên.
Làm sao để chúng ta không, các em không cảm thấy.
Là bị bắt buộc phải học.
Mà các em cảm thấy.
Cái tấm gương của Bác nó có nhiều sức thuyết phục.
Và nó tự động.
Đi vào trong tình cảm.
Cũng như là trong cái mong muốn.
Của các em.
Vừa rồi Hải Phòng thì có mọi người có chia sẻ.
Ở trên mạng một cái thông tin là.
Có một em học sinh phổ thông sau khi làm vỡ gương.
Một chiếc xe ô tô thì đã ghi lại một tờ giấy.
Và dám nhận cái trách nhiệm và.
Gửi đến chủ xe số điện thoại để sẵn sàng.
Bồi thường và điều này khiến cho người ta.
Cảm thấy mọi người cảm thấy rất là vui lòng.
Rất là nức lòng bởi một hành động rất tử tế.
Và điều này, thưa đồng chí Hồng Đăng.
Đồng chí có nghĩ là bây giờ những tấm gương.
Đời thường như thế gần như là ít đi.
Và khi gặp được một trường hợp mà rất là bình thường.
Thì lại trở thành một cái hiện tượng mà mọi người cảm thấy.
Như là một cái điều gì đó khó tìm không ạ?
Tôi cũng nghĩ thế.
Tôi nghĩ thế cái mà.
Chúng ta cũng có trao đổi mà.
Tôi cũng thấy tức là cái.
Cái hình ảnh.
Tốt, những các cái hoạt động tốt.
Nó không được.
Nó không được.
Nhiều hoặc là không được tuyên truyền nhiều.
Trong khi đó những các cái việc làm xấu.
Thì được tuyên truyền quá nhiều.
Thế thì trong cái liên quan.
Đến cái chỗ như.
Vừa rồi chị Hoa có nói về cái.
Cái học tập và làm theo tấm gương.
Đạo đức Hồ Chí Minh thì cá nhân tôi.
Tôi thấy rằng là.
Cái việc mà.
Cái chỉ thị 03 và 05 vừa rồi.
Thì rằng là đến với giới trẻ.
Thì nó phải nó.
Nó phải hấp dẫn hơn.
Nó phải có nhiều cái hình thức.
Phong phú hơn.
vâng thưa đồng chí phương hoa đồng chí có nghĩa là chúng ta vẫn cần
Ban tuyên giáo vẫn cần có những biện pháp để thúc đẩy hơn.
Để cho 03, chỉ thị 03 05.
Đi sâu hơn vào trong cuộc sống.
Của giới trẻ không ạ?
Chứ không chỉ dừng lại những cuộc thi chứ ạ.
Ban tuyên giáo thì một mình.
Không làm gì được. Chúng tôi cho rằng là.
Cái ý kiến đồng chí.
Nêu rất là thú vị.
Tức là cái chỉ có một cái.
Một cái hiện tượng.
Một em học sinh lớp 10.
Làm vỡ gương và tự viết giấy.
Để nhận hành động của mình. Nó nói.
Đồng thời nói lên cái sự trung thực.
Của em. Thứ hai là cái.
Dám chịu trách nhiệm của em trước những cái.
Sai của mình và sửa.
Bác của chúng ta cũng từng nói là không sợ sai lầm.
Chỉ sợ là không dám nhận sai lầm và không dám sửa.
Sai lầm ấy thôi. Có thể là.
Trong cái cách giáo dục của chúng ta, chúng ta.
Tôi cho rằng vẫn chưa tôn trọng đầy đủ.
Giới trẻ, chúng ta vẫn đánh giá giới trẻ.
Rằng là họ.
Quá thụ động, họ quá là.
Họ so với lứa tuổi.
Của họ là họ quá non nớt.
Chẳng hạn. Nhưng mà.
Nếu chúng ta tin tưởng giới trẻ hơn.
Thì chúng ta sẽ tìm thấy những cái cách tiếp cận.
Để có thể đối thoại được với các em.
Tôi cho rằng là.
Chúng ta nên mở rộng những cái tọa đàm.
Để đối thoại với các em, lắng nghe các em nói.
Nếu mà giới trẻ.
Được gọi là khuyến khích.
Thì các em có thể là nói được.
Lên những cái tâm tư nguyện vọng của mình.
Đồng thời là các em cũng sẽ.
Học tập được.
Nhau rất là nhiều qua những cái.
Hành động rất là nhỏ như thế.
Đây cũng là một cái điều mà những người làm công tác đoàn.
Cũng phải chú trọng nhiều hơn trong thời gian tới, đúng không ạ?
thưa quý vị bên cạnh những thanh niên có hành động
Không tốt thì vẫn còn nhiều bạn trẻ vẫn sống tốt.
Đóng góp tích cực ngay từ những công việc hàng ngày.
Tại nơi mình sinh sống. Câu chuyện sau đây.
Tại Hà Nội là một ví dụ.
Chỉ sau vài tiếng ra quân.
Đoàn thanh niên và các tổ chức đoàn thể nhân dân.
Đã đem lại vẻ thông thoáng cho tuyến phố.
Và bóc được hơn 20 kg giấy dán quảng cáo.
Sai quy định để sạch nhà.
Sạch phố, đẹp thủ đô.
Bảng thông tin này là nơi để phường dán thông báo.
Nhưng từ lâu, cứ cạo được vài chục cân giấy.
Quảng cáo trái phép dán lên thì ngay lập tức.
Lại có tờ giấy quảng cáo mới dán vào.
Đồng chí Trần Phương Linh.
Bí thư đoàn phường, người đảng viên trẻ.
Có 6 năm tuổi Đảng đã cùng các thanh niên.
Trong đoàn phường đi đầu từ những việc nhỏ.
Đây là một buổi thu dọn bóc quảng cáo trái phép.
Và quét vôi cây xanh trong tuyến phố.
Trên địa bàn phường. Từ lâu việc này đã trở thành.
Công việc thường nhật của đoàn thanh niên phường.
Các chi đoàn thanh niên.
Cũng đã tổ chức các buổi tuyên truyền.
Tuyên truyền về người thân trong gia đình.
Tuyên truyền các hộ kinh doanh dọc các tuyến phố.
Văn minh đô thị để người dân.
Hiểu biết thêm và nâng cao được ý thức chấp hành.
Pháp luật trong việc.
Xây dựng tuyến phố văn minh đô thị.
Khi mà chúng tôi triển khai các.
Đợt ra quân vệ sinh môi trường thì.
Ngoài các đợt ra quân vệ sinh môi trường.
Thường xuyên thì cũng có sự chỉ đạo.
Các công văn chỉ đạo của quận đoàn.
Cũng như thành đoàn.
Trật tự văn minh đô thị là lĩnh vực khó.
Và không phải ngẫu nhiên mà 3 năm liền.
Thành phố Hà Nội chọn vấn đề này để triển khai.
Đoàn thanh niên là một trong những lực lượng hăng hái.
Đi đầu trong công tác xã hội của phường.
Đóng góp tích cực cho việc thực hiện năm trật tự văn minh đô thị.
Từ lâu, hình ảnh.
Màu áo xanh tình nguyện đã trở nên gần gũi.
Với mọi người. Có được điều này là.
Do đoàn phường hoạt động hiệu quả, đi vào đời sống của lớp trẻ.
Thưa các đồng chí, trong phóng sự của chúng tôi thì.
Công tác đoàn ở nhiều phường.
Trong Hà Nội đã đạt được hiệu quả rất là tốt.
Và các bạn đoàn viên thanh niên trẻ.
Chính là những người mà đi đầu.
Trong các công tác bảo vệ.
An ninh trật tự cũng như là làm sạch.
Phố phường nơi mà mình đang sinh sống.
từ câu chuyện trong phóng sự vừa xem thì chúng ta thấy là
Để lớp trẻ có những hoạt động tích cực thì công tác đoàn.
cũng phải đi vào thực chất như vậy theo đồng chí phương hoa
Thì chúng ta cần phải có những giải pháp gì?
Để cho công tác đoàn thực sự là gắn liền.
Với thanh niên chứ không chỉ là đi hô hào.
Tuyên truyền không ạ?
Tôi cho rằng giải pháp chắc chắn là có nhiều.
Nhưng mà trước tiên là chúng ta cần phải quan tâm.
Đến thị hiếu của giới trẻ.
Chúng ta có thể giáo dục các em thông qua.
Tình yêu tuổi trẻ thì không thể nào.
Thiếu tình yêu thì.
Bác Hồ ngày xưa đã từng dạy.
Thanh niên 6 điều yêu.
Yêu Tổ quốc.
Yêu nhân dân, yêu chủ nghĩa xã hội.
Yêu lao động, yêu khoa học và yêu kỹ thuật.
Thì tôi cho rằng đến tận bây giờ.
Những lời Bác dạy vẫn còn rất là.
Thời sự và chúng ta có thể.
Thông qua những cái tình yêu đó để giáo dục.
Cho thế hệ trẻ rồi.
Cái rất là quan trọng như anh Đăng cũng nói là.
Chúng ta phải tôn trọng các em, đánh giá đúng các em.
Và đừng có định kiến, thành kiến.
Với giới trẻ, các em có thể.
Khác chúng ta, khác thế hệ chúng ta.
Các em không nghe cùng một loại nhạc với chúng ta.
Không ngưỡng mộ.
Cùng một cái hình thức.
Sân khấu nghệ thuật như là.
Mẹ các em. Nhưng điều đấy không có nghĩa là.
Các em đã suy thoái hoặc là các em đã.
Hư hỏng mà các em có những cái.
Thị hiếu của các em mà chúng ta cần phải tôn trọng.
Cuối cùng là vẫn trở lại.
Với việc người lớn vẫn phải làm gương.
Bởi vì nếu mà những cái tấm gương.
Tốt thì ít mà xấu thì nhiều.
Thì có lẽ là rất là khó để mà.
Chúng ta thuyết phục được thế hệ trẻ.
Nếu mà làm được điều đấy thì chúng ta sẽ có một môi trường.
Tốt cho các bạn trẻ có thể là nảy mầm.
Trở thành những công dân tốt của đất nước, một thế hệ.
Tương lai tiếp theo sẽ xây dựng.
Đất nước Việt Nam. Xin cảm ơn các đồng chí đã dành.
Thời gian đến với chương trình của chúng tôi hôm nay.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Cùng với việc nhận diện, đánh giá.
Và đưa ra giải pháp với sự nỗ lực của.
Các tổ chức đoàn và nhiều địa phương trong cả nước.
Những cuộc thi, phong trào cho thanh niên.
Đang được kỳ vọng là một trong những giải pháp.
Thu hút giới trẻ yêu Tổ quốc, sống có lý tưởng.
Sống tích cực, đóng góp cho cộng đồng.
Và xã hội. Sức mạnh của tuổi trẻ Việt Nam.
Là rất lớn, việc phát huy được.
Sức mạnh này sẽ tạo bước tiến quan trọng.
Trong việc xây dựng một thế hệ trẻ mới.
Với nhiều tiến bộ, đóng góp cho tương lai của dân tộc.
Và xin kính chào tạm biệt.